Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký ban hành các quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với hai lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cụ thể, theo quyết định số 25 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, nhiệm kỳ 2000.
Do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 787 QD ngày 9.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về thi hành kỷ luật Đảng.
Theo quyết định số 26 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, nhiệm kỳ.
Do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 784 QĐ.

Trung ương về thi hành kỷ luật Đảng.
Một thông tin liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Ngày hôm nay 19 tháng 1, Công an tỉnh Thái Bình, Công an huyện Đông Hưng đã khởi tố.
Bắt tạm giam 8 đối tượng về tội nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701D và 1702D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lưu Quang Hải, giám đốc trung tâm đăng kiểm, Bùi Ngọc Diệp, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Tô Hồng Dương, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701 Đô về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Ngọc Viễn, Nguyễn Văn Kính, Bùi Văn Tưởng, Nguyễn Tiến Uy, Tạ Văn Huynh.
Đều là cán bộ trung tâm đăng kiểm 1702D về tội nhận hối lộ.
Bước đầu cơ quan công an xác định 8 đối tượng trên đã thỏa thuận với nhiều chủ phương tiện.
Thu những khoản tiền ngoài phí và lệ phí quy định để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện.
Dẫn đến làm sai lệch kết quả kiểm định, cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho các xe không đủ điều kiện, tiêu chuẩn an toàn.
Và hiện công an tỉnh Thái Bình đang điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng.
Và triệt để thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Kỳ Anh đã khởi tố vụ án đối với nhóm thanh thiếu niên.
Bốc đầu xe máy, quay clip câu view về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cơ quan điều tra, vào tháng 12 năm 2022, công an huyện Kỳ Anh phát hiện 5 đối tượng.
Bao gồm Phạm Khắc Lây, Võ Thành Trung, Nguyễn Văn Hùng, Lê Đức Chiến và Bùi Văn Quang.
Đều quê tại tỉnh Hà Tĩnh, thường xuyên tụ tập tại vòng xuyến xã Kỳ Tân, quốc lộ 12C.
Đoạn đi qua xã Kỳ Tân, đường tránh thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đoạn đi qua xã Kỳ Trinh.
Để thực hiện hành vi bốc đầu xe máy, sau đó đăng lên mạng xã hội để câu view.
Các đoạn clip đăng tải lên không gian mạng thu hút lượng lớn tương tác của học sinh.
Thanh thiếu niên trong và ngoài địa bàn.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này đã khai nhận hành vi vi phạm của mình trong thời gian qua.
Và hiện công an huyện Kỳ Anh đã khởi tố vụ án về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán năm 2024.
Do vậy, lưu lượng phương tiện tại các thành phố lớn tăng cao đột biến.
Tại Hà Nội, lưu lượng phương tiện đã có xu hướng tăng mạnh ngay từ đầu giờ chiều.
Đặc biệt là ở các tuyến vành đai và cửa ngõ ra vào thủ đô.
Thống kê mỗi ngày cao điểm, lưu lượng phương tiện qua tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Có thể đạt mức gần 70 lượt phương tiện.
Các bến xe lớn ở Hà Nội như Mỹ Đình, Giáp Bát hay bến xe nước ngầm.
Ngay từ sáng đã đón một lượng lớn hành khách.
Trong khi đó, theo ghi nhận tại quốc lộ 1 là tuyến đường chính nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh thành miền Tây, đoạn qua huyện Bình Chánh từ trưa nay lượng xe máy di chuyển khá đông.
Dọc tuyến đường có các trạm dừng chân, tặng nước suối và khăn lạnh miễn phí.
Đối với những người đi bằng xe khách, máy bay, tàu hỏa về miền Trung, miền Bắc.
Cũng phải chờ đợi xếp hàng dài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Hồ Công Chính.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ HCC.
Và Bùi Thị Thu Thủy là kế toán của công ty vì liên quan đến hành vi trốn thuế.
Công an tp Huế xác định từ ngày 5 tháng 4 năm 2021 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, công ty HCC đã bán ra 2.257 hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho gần 300 cơ quan doanh nghiệp với số tiền hơn 8,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi kê khai số hóa đơn bán ra của doanh nghiệp trên hệ thống thuế là hơn 4 tỷ đồng.
Đã giảm hơn 4,7 tỷ đồng.
Ngoài hành vi trốn thuế, công an tp Huế đã củng cố tài liệu chứng cứ.
Chứng minh Hồ Công Chính và Bùi Thị Thu Thủy.
Liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng tử.
Công an tp Huế cũng đã khám xét khẩn cấp 4 công ty bảo hiểm đóng trên địa bàn.
Vì liên quan đến hoạt động sử dụng hóa đơn chứng tử bất hợp pháp.
Với hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Lương Tấn Nhẫn sinh năm 1993, chú thệ xã Hưng Phú, huyện Phước Long.
Vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Lương Tấn Nhẫn khai nhận lên mạng tìm.
Và đặt mua ba bộ trang phục công an nhân dân và một công cụ hỗ trợ.
Sau đó Nhẫn mặc các bộ trang phục này và quay video live stream.
Trên các nền tảng xã hội như Facebook, TikTok nhằm câu like, câu view.
Sau khi được mời làm việc, Lương Tấn Nhẫn nhận thấy hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời hứa tháo gỡ clip trên các trang cá nhân của mình.
Bảy đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc vừa bị công an thành phố Châu Đốc.
Tỉnh An Giang bắt giữ.
Bất ngờ ập vào tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà Nguyễn Quốc Dân, chú tại xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác đã kịp thời bắt giữ 27 đối tượng, thu giữ gần 70 triệu đồng.
Xe Honda, 29 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập khi mà dịp Tết Nguyên đán.
Sắp đến gần của nhiều người, một số đối tượng thực hiện các chiêu trò.
Tuyển lao động thời vụ để lừa đảo.
Những cái bẫy răng ra ngày càng tinh vi và rất nhiều người không chỉ bị lừa đảo.
Tiền mất tật mang mà còn chịu gánh nặng về tâm lý.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự về vấn đề này.
Mong muốn tìm được công việc thời vụ để kiếm thêm thu nhập trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Cắt mác quần áo với mức lương vô cùng hấp dẫn.
Đổi lại, cô gái này sẽ phải chuyển khoản đặt cọc cho bên tuyển dụng.
Sau khi cọc tiền lần thứ ba thì toàn bộ tin nhắn và số điện thoại của bên tuyển dụng.
Hoàn toàn bốc hơi.
Tất nhiên là tiền cũng chẳng có cách nào lấy lại được.
Em nghĩ là cái việc chuyển khoản đấy cũng hợp lý vì là người ta đã giao cho mình một số hàng như thế.
Với cả em đã làm hai lần rồi thì người ta đều chuyển tiền thật nên em mới quyết định làm lần thứ ba.
Khi mà em không liên lạc được với shipper nữa thì em xem lại tin nhắn.
Đọc lại tin nhắn thì đã bị chặn và các tin nhắn đã bị xóa hết ạ.
Đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc trái pháp luật như đa cấp biến tướng, tham gia các hội nhóm đánh bạc online.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động, mọi giao dịch đều thông qua mạng xã hội cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, thậm chí cái trang web này sẵn sàng bị sập, có thể họ sẽ đánh sập đi và không còn tài liệu chứng cứ nữa.
Khi đó thì các bạn sinh viên cũng không có biết tài liệu chứng cứ ở đâu mà không biết đối tượng mình đang bị lừa là họ đang cư trú ở đâu để mình làm đơn tố giác.
Các bạn bị lừa thường là rất là nhỏ, nó chỉ vài trăm nghìn đến một vài triệu, cho nên là các bạn sẵn sàng chấp nhận rủi ro và chấp nhận không dám lên tiếng, không dám làm đơn cho công an, ra cho cơ quan pháp luật để đòi lại quyền lợi cho mình.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Các chuyên gia khuyến cáo khi vào website tìm việc nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Logo những công ty đăng tin tuyển dụng phải sắc nét, không mờ, cần vào những trang tìm việc uy tín.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc, phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không, rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.

các chuyên gia khuyến cáo khi vào website tìm việc nên chú ý đến phần mô tả công việc đó không rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.